Tuy nhiên, trước sự săn lùng, đàn áp của thực dân Pháp, để bảo đảm an toàn cho các đồng chí lãnh đạo Đảng lúc bấy giờ.
Thì bên cạnh xây dựng chiến khu Việt Bắc, việc tìm một vị trí thuận lợi để trở thành căn cứ dự phòng cũng được tính toán rất kỹ lưỡng.
Hiệp Hòa, Bắc Giang đã được chọn làm nơi xây dựng an toàn khu thứ hai ATK2 của Đảng ta lúc bấy giờ. Huyện Hiệp Hòa có một vị trí thuận lợi. Phía Tây Bắc và phía Bắc giáp.
Huyện Phổ Yên và Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, phía Tây Nam giáp với huyện Sóc Sơn của Hà Nội, phía Nam giáp huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh. Từ đây, lực lượng cách mạng của ta có thể tỏa đi.
Cũng chính từ đó mà ngôi nhà của cụ Ngô Văn Thấu trở thành nơi đón tiếp các cán bộ trung ương và xứ ủy về hoạt động như đồng chí Trường Chinh, đồng chí Hà Thị Quế.
Kể từ khi đồng chí Hoàng Quốc Việt về gây dựng cơ sở cách mạng tại Hoàng Vân, phong trào ở đây phát triển không ngừng.
Ngày 16 tháng 2 năm 1940, chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên của Hoàng Vân được thành lập do đồng chí Lê Hoàng, xứ ủy viên xứ ủy Bắc Kỳ làm bí thư.
Những năm sau, sự kiện chi bộ đảng được thành lập ở Hoàng Vân. Nhiều lớp đào tạo chính trị được mở tại đây, đặc biệt là lớp chính trị do đồng chí Trường Chinh trực tiếp giảng bài tại làng Vân Xuyên vào cuối năm 1900.
Hay các lớp đào tạo quân sự với mục đích thành lập nên các đội tự vệ tại các làng, xã.
Trên toàn huyện Hiệp Hòa vào đầu năm 1943. Các đội tự vệ đã góp phần bảo vệ cán bộ của Trung ương và xứ ủy Bắc Kỳ về hoạt động.
Nổi bật là sự kiện đồng chí Lê Thanh Nghị về kêu gọi nhân dân giành chính quyền ở xã Xuân Cẩm ngày 12 tháng 3 năm 1945 tại đình Xuân Biều.
Từ cái hôm mà tối hôm mà chúng tôi được đi đón ông Lê Thanh Nghị này vào thì là cái phong trào ở đây lên vun vút lên không thể tưởng tượng.
Tất cả khi mà có loa phát thanh này để cho.
Người dân ra để dự cái cuộc ấy thì từ lớn chí bé thì chỉ có người một hai người ở nhà là trong nhà.
Chứ còn thì là chúng tôi là thì ai có gậy thì cầm gậy, ai có kiếm thì cầm kiếm.
Thì ai có cái lẹ rồi thì hay là có mã tấu cái gì là cầm hết ra để máy tinh ra đồng lắm.
Sau như thế là gọi loa tất cả ở trong chung quanh đây, ở trong Cẩm Bào rồi Cẩm Xuyên, Cẩm Hoàng lên.
Thế rồi thì ở Mai Phong, Trung Định rồi xuống hết cả, đông lắm.
Như thế là đường chúng tôi cái đình như thế là đấy, cái đình các anh biết ấy, như thế là sân đình.
như thế là chân đình
Hết mà từ ngoài này trở vào trong trong đình cái chặt hết.
Mà bây giờ cứ mà hô vang khẩu hiệu nó to lắm.
Đây được cho là sự kiện mở màn cho việc thực hiện chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta.
Của Trung ương Đảng ban hành tại Đình Bảng, Bắc Ninh cùng ngày hôm đó.
Sau khi giành được chính quyền tại xã Xuân Cẩm ngày 12 tháng 3.
Thì chỉ 3 ngày sau đó, tại chính địa điểm này, đình Chợ Vân, xã Hoàng An.
Đồng chí Lê Thanh Nghị và Nguyễn Trọng Tỉnh lúc đó là bí thư Ban cán sự Đảng.
Tỉnh Bắc Giang đã tổ chức meeting, thuyết trình, kêu gọi nhân dân theo cách mạng, đánh Pháp đuổi Nhật.
Lúc bấy giờ là vẫn còn bí mật, nhưng mà các cái phiên chợ là thường có những tờ rơi tuyên truyền về phong trào cách mạng.
Và đặc biệt là cái tháng 3 năm 1945 là cái hôm ấy là một phiên chợ đông.
Và các đồng chí đã đứng lên diễn thuyết. Trong cái bức phù lưu ở đây cũng đã thể hiện của Nguyễn Nghiêm.
Đã thể hiện cái phong trào cách mạng năm 1945 ở tại cái đình này.
Ông Ngô Văn Nam, con trai út của cụ Ngô Văn Đông, một cơ sở cách mạng của ta lúc bấy giờ.
Gia đình ông trong thời kỳ tiền khởi nghĩa là nơi lui đến của nhiều cán bộ trung ương.
Chính tại khu đất mà nay ông vẫn thường chăm lo, quét dọn là nơi mà Hội nghị quân sự cách mạng Bắc Kỳ.
Diễn ra từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 4 năm 1945, với sự tham gia của các cán bộ cấp cao như Trường Trinh.
Võ Nguyên Giáp, Văn Tiến Dũng, Lê Thanh Nghị, Trần Đăng Ninh, Chu Văn Tấn.
Hội nghị đã thông qua nghị quyết.
Đặt nhiệm vụ quân sự lên trên tất cả các nhiệm vụ quan trọng và cần kíp.
Phát triển chiến tranh du kích, xây dựng căn cứ địa kháng Nhật để chuẩn bị cho tổng khởi nghĩa.
Điều đáng nói đó là cụ Ngô Văn Đông, hay còn được biết đến lúc bấy giờ là cụ Lý Đông, là người làm việc cho Pháp.
Bố mẹ tôi cũng vẫn là trong nhà cũng đã thực ra là cũng lại còn tham gia về cái bên của Pháp.
Thuộc bây giờ cơ.
Thế thì các ông mới dựa vào những cái người gọi là có chức có quyền.
Trong cái thời bây giờ mới lại hoạt động được.
Có nghĩa là cũng làm việc cả hai bên.
Nếu thế thì trong cái đó thì mình mới có cái cơ hội mà để mà hoạt động cho cái cách mạng mình lúc bấy giờ.
Chứ còn nếu mà thực ra mình, nếu ông tôi mà không tham gia vào cái việc với Pháp thì có khi lại chưa làm được việc này.
Đấy thì là đấy là tôi cho đấy là.
Một cái mà cũng là rất là khôn khéo của các vị lãnh tụ nhà mình, có phải không?
Chứ bây giờ như ông tôi là thường xuyên là sang họp việc làm việc cho Pháp.
Nhưng mà lại trong nhà thì lại nuôi cách mạng mình.
Sau hội nghị quân sự không lâu, ngày 1 tháng 6 năm 1945, tại đình Vân Xuyên, xã Hoàng Vân.
Đội tự vệ làng Vân Xuyên được thành lập và đã cùng với quần chúng nhân dân tiến về huyện Lị.
Hiệp Hòa giành chính quyền, đánh dấu Hiệp Hòa trở thành một trong những địa phương đi đầu trong cả nước tiến hành khởi nghĩa.
Kể từ khi bắt đầu được gây dựng từ năm 1938 cho tới khi chính thức được công nhận là an toàn khu 2 của Đảng trước Cách mạng tháng 8.
Hiệp Hòa tự hào trở thành nơi đặt trụ sở chính của một số cơ quan trung ương.
Xứ ủy Bắc Kỳ, Ủy ban Quân sự Cách mạng, nơi in báo Quyết Thắng, Phục Quốc.
Sau suốt những năm tháng đấu tranh đó, nhiều người dân Hiệp Hòa đã bị địch bắt, khủng bố, tra tấn, tù đầy, sát hại.
Nhưng chính nhờ sự kiên trung của họ, không có một đồng chí lãnh đạo trung ương, xứ ủy nào bị bắt khi về hoạt động tại đây.
An toàn khu 2 Hiệp Hòa đã được Đảng, Nhà nước công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia với cụm di tích nằm tại 16 xã.
Do đó, công tác trùng tu, tôn tạo tại các điểm di tích cũng đang được cấp ủy chính quyền địa phương hết sức quan tâm.
Huyện dành ngân sách cùng với các xã, thị trấn, rồi nguồn xã hội hóa của bà con nhân dân và các tổ chức cá nhân hảo tâm để đầu tư trùng tu tôn tạo các di tích.
Năm 2018 thì đầu tư trùng tu tôn tạo khoảng 15 tỷ đồng, trong đó ngân sách huyện khoảng là 3 tỷ.
Năm 2019 thì ngân sách huyện đồng dành ra khoảng 1 tỷ rưỡi nữa và cũng đang tiếp tục kêu gọi các tổ chức cá nhân ủng hộ đầu tư tôn tạo các di tích.

Với ý nghĩa tầm quan trọng của cụm di tích ATK 2 thì những gì mà cấp ủy, chính quyền huyện Hiệp Hòa đã và đang làm.
Đang góp phần hiệu quả để lưu giữ và phát huy giá trị lịch sử cũng như truyền thống cách mạng của khu căn cứ trước Cách mạng tháng 8.
với ý nghĩa tầm quan trọng của cụm di tích atk hai thì những gì mà cấp ủy chính quyền huyện hiệp hòa đã và đang làm